Theo thông báo về quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, đến hết năm nay sẽ không cấp điện cho các hộ nuôi tôm không phù hợp với quy hoạch, nuôi tôm không bảo đảm tiêu chuẩn về môi trường.
Đây là bước khởi đầu để tiến tới hình thành vùng nuôi tôm tập trung có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, chủ trương này đang khiến cho nhiều hộ nuôi tôm nhỏ lẻ gặp nhiều khó khăn trong sản xuất. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Nhiều năm gắn bó với nghề nuôi tôm, anh Nguyễn Tấn Trai, thôn Hiệp Hưng, xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam không khỏi lo ngại khi đến hết năm nay.
Việc nuôi tôm của gia đình anh sẽ dừng lại vì do hồ nuôi nằm ngoài quy hoạch nên không được cấp điện.
Để có những hồ nuôi tôm như thế này, anh trai đã vay mượn hàng trăm triệu đồng để cải tạo ao hồ, lắp đặt thiết bị cung cấp điện, thiết bị cung cấp nước và thiết bị sục khí nhằm tăng lượng oxy trong hồ tôm.
Sắp đến, nếu không được cấp điện để tiếp tục nuôi tôm thì gia đình anh trai sẽ rơi vào khó khăn.
Địa phương đây là cái rất cần thiết. Nhưng mà về cái môi trường là nuôi nhỏ lẻ là cái xử lý môi trường rất là khó. Mà nếu mà nhà nước mà không cung cấp điện cho người dân để nuôi tôm thì cái đó là rất là khó khăn. Cái việc mà ngừng cung cấp điện thì người nuôi sẽ gây rất là khó khăn.
Thông bố dừng thì phải có những cái thời gian mốc cụ thể để cho người dân là những cái vùng nào mà phục vụ cho du lịch thì để dừng hẳn.
Mà vùng mùa không thực hiện du lịch thì cho hộ dân để tiếp tục nuôi để phát triển kinh tế cho địa phương.
Chủ trương của tỉnh Quảng Nam trong thời gian tới là xây dựng nhiều vùng nuôi tôm tập trung quy mô lớn.
Có sự liên kết chặt chẽ từ đầu vào lẫn đầu ra sản phẩm.
Theo đó khuyến khích các hộ nuôi tôm, hợp tác xã, tổ hợp tác.
Doanh nghiệp chú trọng ứng dụng quy trình nuôi tôm hiện đại, công nghệ nuôi tiên tiến.
Qua đó nâng cao năng suất chất lượng con tôm, đặc biệt là bảo đảm tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm và an toàn môi trường.
Thì cũng đề nghị điện lực thì cũng trong thời gian tới đối với những cái hộ mà nuôi tự phát chưa có cái phương án được chấp nhận.
Và nằm trong quy hoạch thì cũng không cấp điện để đảm bảo được.
Việc nuôi ổn định, cái thứ hai nữa là giảm thiểu tác động của môi trường.
Chủ trương xây dựng dự án nuôi tôm tập trung nhằm bảo đảm an toàn dịch bệnh, an toàn vệ sinh thực phẩm và khắc phục ô nhiễm môi trường là xu hướng tất yếu.
Tuy nhiên, việc dừng cấp điện đối với ao nuôi tôm không phù hợp quy hoạch sau năm 2018 sẽ gây khó khăn rất lớn cho những người nuôi tôm nhỏ lẻ.
Thiết nghĩ tỉnh Quảng Nam cần phải tính toán về mốc thời gian dừng cung cấp điện hợp lý.
Để người nuôi tôm không bị thiệt hại về nguồn vốn đã bỏ ra đầu tư lâu nay.